Kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi sẽ phải in phiếu thu tiền hoặc hóa đơn.
Hay phải lắp camera ghi hình lái xe và cửa lên xuống là những quy định mới.
Và bắt buộc được chính phủ ban hành sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 tới đây.
Nghị định số 10/2020 vừa được Chính phủ ban hành sẽ thay thế Nghị định số 86/2014.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 tới.
Trong đó có một số quy định mới và bắt buộc như lái xe phải in hóa đơn.
Hoặc phiếu thu tiền và trả cho hành khách khi kết thúc hành trình.
Phiếu thu tiền phải có các thông tin tối thiểu như tên đơn vị vận tải.
Biển kiểm soát xe, cự ly chuyến đi, km và tổng số tiền hành khách phải trả.
Đối với taxi công nghệ, phải sử dụng phần mềm tính tiền và phải có hóa đơn điện tử.
Cho hành khách, đồng thời gửi về cơ quan thuế.
Ngoài ra, quy định cũng nêu rõ, trước ngày 1 tháng 7 năm 2021, xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Có sức chứa từ 9 chỗ trở lên phải lắp camera bảo đảm ghi, lưu trữ hình ảnh trên xe.
Dữ liệu hình ảnh được cung cấp cho cơ quan công an, thanh tra giao thông.
Và cơ quan cấp giấy phép, bảo đảm giám sát công khai, minh bạch.